Thưa quý vị, với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Nguyễn Khắc Công vừa bị công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Cụ thể vào trưa ngày 17 tháng 11, sau khi uống rượu tại nhà, Công đã xảy ra mâu thuẫn với vợ và đe dọa đốt nhà.
Khi công an xã có mặt tại hiện trường yêu cầu mở cổng, đối tượng đã không chấp hành mà ngược lại tiếp tục chửi bới, đốt chiếc xe máy đang để trong nhà.
Lực lượng công an xã đã tìm cách tiếp cận ngôi nhà để dập lửa.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng tiến vào sân thì đối tượng Công đã lao ra dùng dao tấn công.
Trong quá trình khống chế đối tượng Công, đại úy Hoàng Duy Tuân đã bị chém vào cánh tay.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng triệt phá vào sáng ngày 20 tháng 11.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 12 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ số tiền trên 30 triệu đồng và 16 xe mô tô cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Hàng nghìn sản phẩm điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra phát hiện.
Qua kiểm tra hai container vận chuyển hàng hóa, đoàn kiểm tra đã phát hiện số lượng lớn hàng hóa là đồ điện tử đã qua sử dụng và chưa qua sử dụng.
Có xuất xứ nước ngoài. Tổng giá trị số hàng hóa trên ước tính khoảng 7,5 tỷ đồng.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tang vật trên.
Tại Bình Định, các cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ đã tích cực hỗ trợ các trường trên địa bàn khắc phục hậu quả sau mưa lũ nhằm hỗ trợ sớm đưa các em trở lại trường học.
Ngay sau khi lũ rút, hơn 100 cán bộ chiến sĩ đã phối hợp cùng với các cán bộ.
Giáo viên và xã viên các xã của huyện Tuy Phước khẩn trương thực hiện công tác dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Trong đó tập trung huy động lực lượng và phương tiện, tổ chức nạo vét và tẩy rửa bùn đất trong sân trường, phòng học, lau chùi bàn ghế, sát khuẩn lại vệ sinh khuôn viên của các lớp học, đảm bảo các điều kiện cần thiết để sớm đón các em học sinh trở lại học tập bình thường.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Lê Anh Thắng.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tàng trữ trái phép hơn 16.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành kiểm tra nhà của Hà Ngọc Tuân trú tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an đã phát hiện Lê Anh Thắng trú tại thành phố Đồng Hới đang có hành vi tàng trữ 16.181 viên nén dạng thuốc tân dược.
Bước đầu đấu tranh, Lê Anh Thắng khai nhận các viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, được đối tượng cất giấu để sử dụng.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng và lập hồ sơ xử lý các đối tượng liên quan.
Lợi dụng lúc hàng xóm đi vắng, đối tượng Nguyễn Văn Tình đã đột nhập để phá kết sắt trộm cắp tài sản. Công an huyện Như Thanh của tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tình ở xã Cán Khê, huyện Như Thanh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tình khai nhận do nợ nần.
Nên khi biết nhà hàng xóm có két đựng tiền đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Vào tối ngày 15 tháng 11, lợi dụng lúc gia đình ông này đi vắng, Tình đã đột nhập vào nhà phá két và trộm cắp toàn bộ số tiền 30 triệu đồng rồi mang về nhà mình cất giấu.
Tòa Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên án chung thân đối với bị cáo Bùi Thị Mai Liên, nguyên trưởng phòng hành chính tư pháp, Sở Tư pháp Lâm Đồng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời tuyên phạt các đồng phạm.
Bùi Hữu Quang Luận.
Năm tù, Chu Văn Sửa 18 năm tù và Trần Thị Quỳnh Lâm 10 năm tù.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020, bị cáo Liên cùng với Luận, Chu Văn Sửa và Trần Thị Quỳnh Lâm đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền trên 70 tỷ đồng tại 6 vụ việc mà các bị hại tố giác.
Cụ thể, Liên đã nhận chuyển nhượng nhiều thửa đất có diện tích lớn của người dân trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Sau đó vẽ phân lô và nhờ các công ty môi giới bất động sản giao bán chuyển nhượng các lô đất trên để kiếm lời.
Các hợp đồng mua bán đất đều do Liên tự đặt ra và thực hiện thanh toán thành nhiều đợt.
Sau khi các thửa đất được tách thửa, Liên tiếp tục soạn thảo hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất để cho khách hàng ký tên vào hợp đồng.
Tất cả các hợp đồng này được công chứng tại văn phòng công chứng Đoàn Văn Lưu do Chu Văn Sửa làm công chứng viên, Trần Thị Quỳnh Lâm là nhân viên công chứng.
Và khi đã nhận tiền cọc của người dân, bị cáo Liên không thực hiện cam kết chuyển nhượng mà đem các thửa đất đã tách thế chấp cho ngân hàng lấy tiền.
Ngoài tuyên án cho các bị cáo, hội đồng xét xử cũng tuyên án và yêu cầu các bị cáo phải trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Công an huyện Hoàng Hóa của tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ ba đối tượng.
Lê Khả Cường, Nguyễn Văn Nghĩa và Hoàng Ngọc Bắc cùng chú tại huyện Hoàng Hóa về hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11, Công an huyện Hoàng Hóa đã bắt quả tang đối tượng Lê Khả Cường đang vận chuyển 6 bánh pháo hoa do nước ngoài sản xuất, nghi là pháo hoa nổ với trọng lượng 8,5 kg.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Cường, lực lượng công an thu giữ thêm 7 hộp pháo hoa nổ với trọng lượng hơn 9,7 kg.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa và Hoàng Ngọc Bắc, thu giữ 25 hộp pháo hoa nổ loại 49 quả do nước ngoài sản xuất với trọng lượng gần 60 kg.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng trên khai nhận đã câu kết với nhau, sau đó lên mạng xã hội và tham gia vào nhóm Zalo Pháo Tết Uy Tín 2023 để đặt mua rồi vận chuyển về Hoàng Hóa bán kiếm lời.

Xác định vụ tai nạn giao thông xảy ra do Quách Đình Trọng trú tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh điều khiển xe khách chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội.
Không chú ý quan sát, chạy với tốc độ không đúng quy định, đâm vào phần đuôi bên trái xe ô tô đầu kéo, kéo theo sơ mi rơ móc 98R 01397.
Trên xe chở xi măng do Nguyễn Văn Tuân điều khiển bị hỏng máy, đang dừng đỗ cùng chiều phía trước, không bật đèn cảnh báo nguy hiểm, không đặt biển cảnh báo nguy hiểm phía trước, phía sau xe ô tô.